Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội nghị tổng kết chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
vùng duyên hải nam trung bộ và tây nguyên giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Chủ trì hội nghị có đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phó trưởng Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia cùng đại diện lãnh đạo 13 tỉnh thành phố.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận và các tỉnh Tây Nguyên.
Hội nghị đã thảo luận và đề ra giải pháp và nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Theo đó, sắp tới các tỉnh, thành phố vùng Duyên Hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên cần tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho cán bộ và cư dân nông thôn, nâng cao chất lượng các phong trào thi đua xây dựng nông thôn mới.
Tiếp tục nhân rộng các mô hình, các điển hình tiên tiến, sáng kiến và kinh nghiệm hay về xây dựng nông thôn mới.
Trong giai đoạn 2010-2019, tổng nguồn vốn huy động thực hiện chương trình của vùng Duyên Hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên là hơn 364.580 tỷ đồng.
Trong đó ngân sách đối ứng của địa phương là hơn 20.040 tỷ đồng, vốn huy động từ người dân và cộng đồng là trên 19.540 tỷ đồng.
Vùng duyên hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên có 604 trong tổng số 1.424 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Đạt 42,41%, hệ thống hạ tầng kinh tế xã hội nông thôn.